Thường vụ Quốc hội sẽ dành phần lớn thời gian của phiên họp cho công tác xây dựng pháp luật.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Tại phiên họp thứ 6, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau.
Của các dự án luật như luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi, luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Luật quản lý ngoại thương, Luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, Luật quy hoạch, Luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Luật quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, dự án luật cảnh vệ.
Đồng thời xem xét thông qua nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành quy chế quy định về trình tự.
Thủ tục tiến hành một số nội dung liên quan đến hoạt động giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội và nghị quyết ban hành quy chế phối hợp giữa Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng.
Trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về danh mục dự án và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án.
Trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 và dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc xử lý kỷ luật đối với các cán bộ công chức đã nghỉ hưu.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật trách nhiệm bồi thường nhà nước sửa đổi, cho ý kiến về kinh phí bồi thường.
Được quy định tại điều 58 trong dự thảo luật.
Một số đại biểu cho biết nhiều cử tri hiện đang băn khoăn về việc sẽ lấy tiền ở đâu.
Để bồi thường cho những trường hợp oan sai, đề nghị dự thảo luật làm rõ vấn đề này.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng.
Toàn bộ hoạt động của nhà nước đều do ngân sách đảm nhiệm. Vì vậy khi nhà nước bồi thường oan sai.
Thì lấy tiền ngân sách, đồng thời cần phải giải thích cho người dân hiểu rõ vấn đề này.
Thời gian còn lại của sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các vấn đề lớn.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Sau 21 tháng khẩn trương tích cực thi công, sáng nay dự án xây dựng tuyến đường nối từ đường Nguyễn Văn Cừ.
Đến đê tả ngạn sông Hồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã chính thức được đưa vào sử dụng.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã đến dự và cắt băng khánh thành.
Dự án tuyến đường nối từ đường Nguyễn Văn Cừ.
Đến đê tả ngạn sông Hồng được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Tại quyết định số 6431 QĐ-UBND ngày 25 tháng 10 năm 2000.
Với tổng mức đầu tư là 985 tỷ đồng.
Chiều dài toàn tuyến là 1.565 m, có điểm đầu giao với đường Nguyễn Văn Cừ.
Điểm cuối giao với đường Cổ Linh, mặt cắt ngang đường rộng 40 m.
Và được đầu tư đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật, cấp thoát nước, cây xanh chiếu sáng.
Hạ ngầm hệ thống đường dây đi nổi với thời gian thực hiện dự án từ năm 2014.
đến năm 2017.
Công trình vinh dự được gắn biển chào mừng 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dự án đã hoàn thành toàn bộ các hạng mục thi công và đảm bảo chất lượng.
Vượt tiến độ một năm so với kế hoạch.
Tuyến đường hoàn thành góp phần hoàn chỉnh hệ thống đường giao thông theo quy hoạch.
Kết nối đường Nguyễn Văn Cừ với đường Cổ Linh, tạo nên sự liên thông giữa cầu Chương Dương.
Cầu Vĩnh Tuy, cầu Thanh Trì và tuyến đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Tuyến đường cũng góp phần quan trọng trong việc giảm thiểu tai nạn.
Ùn tắc giao thông, phân luồng, giảm tải cho tuyến đường Nguyễn Văn Cừ.
Đường Nguyễn Văn Linh, nút giao thông Cầu Chui, đường D Long Biên, Bát Tràng vào giờ cao điểm.
Ngay trong những ngày đầu tiên của năm 2017, những chiến sĩ của tàu 952 vùng 3 Hải quân.
Đã lập thêm chiến công mới, cứu nạn thành công tàu cá DNA 90307 TS lâm nạn khi đang khai thác hải sản trên vùng biển Hoàng Sa. Sau 2 ngày trôi giạt trên biển, tàu cá DNA 90307 TS do ông Nguyễn Phú Hùng, sinh năm 1979, quê ở phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm thuyền trưởng, cùng 10 ngư dân đã được bộ đội hải quân kéo về cập cảng Đà Nẵng an toàn.

Năm 2017, nhận được lệnh thông tin tàu cá DNA 90307 TS bị hỏng máy.
Thả trôi trên biển cách đông bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khoảng 138 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã kịp thời điều tàu 952 khẩn trương đến khu vực tìm kiếm cứu nạn.
Trong quá trình hành quân từ khu vực Hoàng Sa về đến Đà Nẵng.
Thì cơ bản này thì khó khăn nhất là cái tổ chức các cái ca kíp trực để trực cái dây kéo ấy.
Sợ dây đứt đột xuất hoặc sóng gió nó cản trở cái việc cứu kéo.
Đã tổ chức cán bộ chiến sĩ khắc phục khó khăn, cơ bản hoàn thành tốt nhiệm vụ cứu kéo.
Sau hơn một giờ cơ động, tàu 952 đã tiếp cận được vị trí và liên lạc được với tàu cá DNA 90307 TS.
Tàu 952 đã tổ chức lai kéo tàu cá DNA 90307 TS về đất liền.
Bàn giao cho địa phương và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Năm 2017 thì 952 đây là cái chuyến đầu tiên mà sau khi được nhận được lệnh từ Sở Chỉ huy Quân chủng.
Tiến hành tổ chức cứu nạn ở bà con ngư dân của tàu cá bị nạn của Đà Nẵng.
Ở tại khu vực quần đảo Hoàng Sa thì chúng tôi đã lập tức triển khai 952.
Nhanh chóng, khẩn trương và đã tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Và đến chiều nay đã tiến hành lai dắt về cảng của vùng.
Tiến hành tổ chức bàn giao cho biên phòng Đà Nẵng.
Vùng biển miền Trung là nơi có vị trí địa lý nhạy cảm.
Ngư dân hoạt động trên các ngư trường xa thường phải đối mặt với nhiều rủi ro và các tình huống xấu.
Chính vì vậy, cứu giúp được ngư dân gặp nạn, nhìn thấy ngư dân được an toàn.
Là niềm vui to lớn của các cán bộ chiến sĩ hải quân.
Sự hỗ trợ kịp thời của lực lượng hải quân cũng luôn là động lực.
Tiếp thêm sức mạnh cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thành phố Hà Nội đã thành lập đoàn thanh tra liên ngành, kiểm tra thanh tra.
Hướng dẫn việc tổ chức các lễ hội, đặc biệt lưu ý đến những lễ hội lớn như Gò Đống Đa.
Chùa Hương, đền Sóc, đền Hai Bà Trưng, đền Cổ Loa, đền Và, phủ Tây Hồ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng có văn bản chỉ đạo các sở.
Ngành địa phương thực hiện tốt công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm.
2017, giao các quận, huyện, thị xã kiểm soát chặt chẽ tổ chức phần lễ và phần hội.
Xử lý nghiêm tình trạng tăng giá, ép giá, đeo bám khách du lịch, ăn xin, trộm cắp.
Giữ gìn và bảo vệ các di tích, chấm dứt dịch vụ đổi tiền lẻ, nạn bói toán.
Cầu bạc dưới mọi hình thức, xử lý triệt để các vi phạm về kinh doanh ăn uống.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, có chế tài xử phạt các hành vi xả rác thải tại các lễ hội.
Bên cạnh đó, thành phố coi trọng công tác tuyên truyền để người dân, khách thập hương.
Tham gia lễ hội thực hiện văn minh nơi thờ tự.
Thành phố cũng giao cho các sở ngành liên quan chịu trách nhiệm về lĩnh vực mình quản lý tại lễ hội.
Tiếp theo là tin áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 7 giờ sáng nay ngày 9 tháng 1.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,0 độ Vĩ Bắc, 124,5 độ Kinh Đông.
Trên khu vực miền nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Sau đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 10 tới 15 km.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 1.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 121,3 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển Đông Sulu.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 10 tới 15 km.
Nên có nhiều cầu dân sinh.
Thế nhưng đa số các cầu là do người dân tự đóng.
Bằng gỗ nên hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Dù biết là nguy hiểm, nhưng người dân vẫn phải đi qua những cây cầu tạm này.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Di Linh.
Đây là cây cầu Bờ Rụi Ca Mé bắc qua sông Đạ Ràm.
Tại thôn 2A, xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Cầu được người dân tự làm cách đây hơn 30 năm.
Mặc dù hàng năm đều được bà con góp công góp của tìm vật liệu gia cố.
Nhưng cây cầu gỗ lâu năm này vẫn thiếu an toàn.
Do mỗi ngày phải gánh hàng trăm lượt xe máy qua lại.
Do cầu yếu nên người dân chỉ đi bộ hoặc đi xe máy để vận chuyển các mặt hàng nông sản.
Phân bón nhẹ, các loại xe máy cày phục vụ sản xuất buộc phải đi ngang suối.
Vào mùa mưa, nước suối dâng cao, người dân muốn đi dãy phải vòng đường khác rất xa.
Cái này là dân tự làm, cứ năm là người ta góp sức người ta đi làm ấy, cứ năm nào cũng làm ấy.
Cái đây 2 năm 3 năm bà con.
Người ta đi làm về á, trời ơi, chè như lúc rớt từ kia xuống luôn, có người thì gãy chân á.
Cùng chung số phận với chiếc cầu Bờ Rụi Ca Mé là cầu Đà Nớ 1.
Nằm trên địa bàn thôn 5, xã Đinh Trang Hòa cũng đang xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân sinh sống tại đây cho biết xã Đinh Trang Hòa có khoảng 6 cây cầu treo làm bằng gỗ.
Đây là những cây cầu được làm cách đây khá lâu, dù biết nguy hiểm, có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Nhưng người dân vẫn phải đi qua hàng ngày.
Mỗi lần thu hoạch cà phê.
Là mệt lắm, khó khăn lắm, đi sợ nó rớt cầu luôn.
Đây là đường chính nhiều dân đi lắm.
Đối với hai cái cầu này thì tất cả chủ yếu là bà con người đồng bào dân tộc.
Đi lại sinh hoạt hàng ngày cũng như là vào khu vực sản xuất.
Vào mùa mưa thì hết sức là khó khăn.
Khi nước suối dâng cao thì bà con đi lại là gặp những vấn đề nguy hiểm.
Không chỉ có huyện Di Linh, tại các địa phương khác ở Lâm Đồng.
Còn khá nhiều cây cầu dân sinh được làm bằng gỗ tạm bợ, không có thành chắn bảo vệ.
Mặt cầu đã mục nát rất nguy hiểm cho người qua lại.
Theo thống kê, Lâm Đồng hiện có khoảng 75 cây cầu tạm cần được làm mới.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông và phục vụ đời sống dân sinh.
Tiếp nối chương trình.
Ngành thép Việt Nam mới đáp ứng được 40% nhu cầu nội địa.
Quảng Trị, cảng cá tấp nập những ngày đầu năm.
Đời sống của nhân dân còn nhiều khó khăn. Xác định điện lưới có vai trò rất quan trọng trong.
Việc giúp bà con thoát nghèo nên trong những năm vừa qua, chính phủ đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để.
Đưa điện lưới quốc gia đến tận các xã buôn vùng sâu vùng xa của tỉnh. Và nhờ đó mà đời sống.
Của nhân dân đang từng ngày khởi sắc. Chưa bao giờ người dân Đắc Tu và các.
Buôn làng ở vùng căn cứ cách mạng của huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk có được cuộc sống tốt đẹp như.
Ngày nay, sự chuyển mình ấy đặc biệt rõ nét từ khi Đảng, Nhà nước đầu tư đưa hệ thống lưới điện quốc.
Gia về phục vụ sản xuất sinh hoạt cho bà con. Ở giữa rừng núi sâu thẳm, mỗi khi đêm về, dưới những
Mái nhà sàn đều bừng sáng ánh điện, bà con buôn làng ai cũng vui cái bụng. Khi mà tôi vào.

Thì cuộc sống mọi tất cả bà con ai cũng phấn khởi, có bộ mặt là phấn khởi, đã được là sung sướng, là có điện sáng.
Tức là khỏi lo là đèn dầu mà có điện.
Cho nên nhà nào cũng sinh hoạt là nấu có cơm ăn, nấu có cơm chín.
Từ ngày được Đảng, Nhà nước đầu tư đưa hệ thống lưới điện quốc gia về tận các buôn làng.
Những công trình cấp nước sinh hoạt, trạm y tế, trường học, bưu điện phát huy hiệu quả, phục vụ tốt đời sống nhân dân.
Có điện để bà con xem TV, biết tin tức trong nước và thế giới.
Qua TV, biết cách để học kinh nghiệm trong phát triển sản xuất chăn nuôi.
Trong thời xưa thì khổ thật, đường thì cũng không có, điện thì cũng không có.
Và giờ thì đường cũng có rồi, nhà nước đầu tư vào điện.
Rồi lại đường, rồi cầu treo nữa.
Học sinh cũng dễ đi học hành hơn.
Và hoàn cảnh bây giờ cũng khác hơn là thời xưa. Đi.
Dự án 315 thôn buôn được công ty điện lực Đắk Lắk tiếp nhận.
Và triển khai lắp đặt công tơ cho gần 23.000 hộ dân thuộc 11 huyện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
với nguồn vốn trên 412 tỷ đồng đã và đang hoàn thành.
Nơi nào có điện, đời sống đã thay đổi hẳn.
Trong những năm qua, với sự nỗ lực của ngành điện nói chung và của công ty điện lực Đắk Lắk chúng tôi nói riêng.
Thì cũng đã phấn đấu đưa điện về các cái thôn buôn, vùng sâu, vùng xa, các bản làng.
Tính đến thời điểm này thì trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk của chúng ta.
Số hộ có điện là trên 97% số hộ đã có điện lưới quốc gia.
Và khi cái điện được đưa về cho các thôn buôn vùng sâu vùng xa, nhất là các thôn buôn chưa có điện.
Thì một điều mà bản thân chúng tôi là người quản lý bảng điện.
Thì rất dễ và rõ nhận thấy rằng là cái cuộc sống của người dân thay đổi hẳn.
Đắk Lắk là một trong những tỉnh có số thôn buôn.
Số hộ dân sử dụng điện lưới quốc gia cao nhất trong năm tỉnh Tây Nguyên.
Từ đây, điện lưới quốc gia đã vươn xa đến các khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Thực hiện nhiệm vụ xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây cũng là tiền đề quan trọng đưa Tây Nguyên từng bước phát triển.
Theo kịp các khu vực khác trong cả nước.
Sản xuất sắt thép năm 2016 tăng trưởng cao.
Nhưng mới chỉ đáp ứng được khoảng 40% nhu cầu sắt thép nội địa.
Và vẫn tiếp tục là ngành nhập siêu lớn.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại.
Để bảo đảm cạnh tranh công bằng với hàng nhập khẩu.
Với năng lực sản xuất hiện tại.
Bộ Công Thương đánh giá ngành thép Việt Nam.
Có khả năng đáp ứng 100% nhu cầu phôi thép.
Thép xây dựng và thép cán nguội cho nhu cầu trong nước.
Khoảng 7 tám triệu tấn một năm.
Tuy nhiên, chủng loại thép tấm cán nóng là nguyên liệu đầu vào cần thiết cho nhiều ngành.
Như sản xuất thép cán nguội, tôn mạ, ống thép, đóng tàu.
Cơ khí chế tạo có nhu cầu lớn trong nước lại chưa sản xuất được.
Hoàn toàn phụ thuộc vào nhập khẩu.
Với thực trạng này, Bộ Công Thương đặt ra kế hoạch năm 2017.
Dự kiến sản lượng sắt thép thô tăng 16.
Sản lượng thép cán tăng 18%, đáp ứng đủ nhu cầu thép trong nước và xuất khẩu.
Để đạt được mục tiêu kế hoạch này.
Giải pháp của Bộ Công Thương là áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng cho rằng các doanh nghiệp ngành thép.
Cần tiếp tục nỗ lực đổi mới công nghệ.
Tiết kiệm chi phí nhằm nâng cao hơn nữa khả năng cạnh tranh.
Để có thể vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
2017, ngành điện thành phố Hồ Chí Minh đặt.
Mục tiêu phấn đấu hoàn tất 50 công trình ngầm hóa cáp điện.
Không chỉ góp phần hiện đại hóa hạ tầng tải điện.
Mà việc ngầm hóa cáp điện còn góp phần tăng mỹ quan đô thị cho thành phố.
Mục tiêu cụ thể của ngành điện tp Hcm trong năm hai nghìn.
Là phấn đấu hoàn tất 50 công trình ngầm hóa cáp điện.
Gồm 232 km trung thế, 435 km hạ thế.
Gồm 16 công trình chuyển tiếp và 34 công trình vừa được khởi công trong năm 2015.
Trong năm qua, Tổng công ty Điện lực Tp Hcm.
Cũng đã tập trung triển khai hình thức thu tiền điện qua hệ thống ngân hàng.
Và các hình thức thu hiện đại khác.
Tiến độ này đã đạt 54.
Dự kiến đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ không còn nhân viên ngành điện đến thu tiền tại nhà khách hàng.
Năm 2016, sản lượng điện thương phẩm của Tổng công ty Điện lực Tp Hcm.
Đạt xấp xỉ 21,9 kwh, tăng 8,5% so với cùng kỳ năm trước.
tỷ lệ tổn thất điện năng giảm xuống còn bốn ba mươi tám
4,38%. Theo dự báo của ngành da giày Việt Nam, năm.
Năm 2017, sản xuất và xuất khẩu của ngành sẽ có tốc độ tăng trưởng cao hơn.
So với năm 2016 do xuất khẩu giày dép sang Mỹ.
Và một số thị trường ngoài EU vẫn ổn định.
Thị trường Nga cũng được kỳ vọng là sẽ mở lối.
Sang hàng loạt các quốc gia khác trong khối Liên minh Kinh tế Á Âu.
Theo nhiều chuyên gia, năm 2017 có triển vọng tốt hơn cho xuất khẩu giày dép.
Bởi ngoài thị trường lớn là Mỹ.
Thì Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam.
Liên minh kinh tế Á Âu có hiệu lực sẽ mở rộng cánh cửa thị trường.
Được đánh giá còn nhiều tiềm năng, nhất là thị trường Nga.
Cùng với đó, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cũng tạo ra một làn sóng mới cho các doanh nghiệp trong nước.
Hiệp định này sẽ giúp thu hút đầu tư nước ngoài và đơn hàng mạnh mẽ hơn.
Đồng thời là động lực thúc đẩy doanh nghiệp trong nước cải thiện năng lực sản xuất.
Tài chính, tăng khả năng tiếp nhận đơn hàng mới.
Năm 2017, ngành da giày dự báo kim ngạch xuất khẩu đạt 18 tỷ đô la Mỹ. Các chuyên gia cũng cho rằng năm nay doanh nghiệp sản xuất giày dép trong nước có khả năng không thiếu đơn hàng.
Tuy nhiên thị trường cũng sẽ có nhiều biến động.
Do đó các doanh nghiệp phải luôn bám sát thị trường.
Nắm bắt thông tin nhằm điều chỉnh hướng sản xuất kinh doanh kịp thời.
Bà con ngư dân ở tỉnh Quảng Trị đang hối hả ra khơi đánh bắt thủy hải sản.
Việc thu mua và chế biến hải sản đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Sau thời gian dài mưa rét và bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
2 ngày nay việc thu mua phân loại cá tại.
Cảng Cửa Việt ở Quảng Trị tấp nập hơn.
Ngư dân đã ra khơi đánh bắt và các dịch vụ hậu cần nghề cá hoạt động trở lại.
Công nhân của các cơ sở hấp sấy cá đã có thể kiếm thêm thu nhập.
Để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của gia đình trong dịp Tết.
Tôi muốn cầu mong là để cho đánh bắt họ làm cho nhiều.
Để bố chị em tôi có là sản lượng để chị em tôi làm.
Kể gần Tết rồi mà cái đồng tiền để có tiền tiêu.
Hàng trăm.
Cơ sở hấp sấy thu mua thủy hải sản của người dân ở xã Do Việt, thị trấn Cửa Việt.
Và xã Do Hải cũng bắt đầu thu mua sản phẩm cho ngư dân.
Ngoài tỉnh Quảng Trị, các cơ sở này còn thu mua cho nhiều tàu cá khác.
Ở các tỉnh bạn như tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Ngãi.
Việc hấp sấy thu mua hải sản đã giải quyết công ăn việc làm cho nhiều lao động địa phương.
Qua đó giúp người dân có thêm nguồn thu nhập trang trải cuộc sống gia đình.
Tôi cũng mong muốn cấp trên tạo điều kiện cho tôi để tôi được thông suốt.
Và thu mua tiếp tục để nâng cao cái giá cả cho dân dân chúng tôi để tiếp tục đánh bắt.
Sau những ngày mưa rét và ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Hoạt động thu mua hải sản cho bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị tấp nập trong những ngày đầu năm 2017.
Sẽ là tín hiệu khởi sắc cho một năm mới sắp tới.
Nhiều tàu cá lại tiếp tục chuẩn bị ngư lưới cụ.
Nhu yếu phẩm cần thiết sẵn sàng cho một chuyến biển mới để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán đang đến.
Nhằm tạo điểm nhấn cho tuần lễ du lịch.
Đồng Tháp và tạo ấn tượng cho du khách khi đến với thành phố Hoa Sa Đéc.
Ubnd tỉnh đã đầu tư gần 500 triệu đồng để xây dựng thác hoa tươi lớn nhất Việt Nam.
Tại buổi lễ khai mạc tuần lễ du lịch Đồng Tháp hai nghìn.
Trung tâm Sách Kỷ lục Việt Nam đã xác lập công trình này đạt kỷ lục quốc gia.
Thác hoa được đặt trong quần thể công viên thành phố có diện tích hơn 22 hectare.
Mô phỏng dòng thác hoa chảy xuống bốn phương tượng trưng cho bốn mùa hoa rực rỡ.
Được biết, thác hoa do
Nghệ nhân của làng hoa Sa Đéc thực hiện trong thời gian 30 ngày.
Đây là một trong những điểm nhấn của tuần lễ du lịch Đồng Tháp năm nay.
Nên có rất đông du khách đến tham quan và chụp ảnh.
Việc xây dựng xác lập kỷ lục thác hoa tươi lớn nhất Việt Nam tại thành phố Sa Đéc.
Nhằm tôn vinh sự khéo léo của những nghệ nhân.
Sự cần cù lao động sáng tạo của những người nông dân.
Đã làm nên sự phát triển bền vững của làng Hoa Kiểng có truyền thống hơn 100 năm qua.
Còn tại Sóc Trăng, những năm gần đây, cây bưởi đã mang lại thu nhập bền vững cho nhiều nhà vườn.
Vào những ngày cận Tết Nguyên đán năm nay, bưởi trúng mùa, được giá.
Nông dân phấn khởi vì thu nhập tăng cao.
Giá bưởi da xanh đang được bán tại vườn với mức khoảng 40.000 đồng một kg.
Còn bưởi Năm Roi có giá 20.000 đồng một kg.
Cao hơn cận Tết năm vừa rồi 5.000 đồng đến 10.000 đồng một kg.
Càng về cận Tết, giá bưởi càng có chiều hướng tăng.
Nên các nhà làm vườn đang hy vọng nhiều vào mùa bưởi đón Tết năm nay.
Một số vườn bưởi đang bước vào giai đoạn thu hoạch.
Nhưng bà con nông dân vẫn neo lại để giành bán cho thị trường Tết.
Hộ ông Lê Thành Phương ở thị trấn Cù Lao Dung, huyện Cù Lao Dung.
Trồng sen canh 15 công bưởi, được chừng 230 gốc.
Năm nay, dự kiến ông Phương thu được khoảng 5 tấn trái.
Ít sâu bệnh, chi phí đầu tư thấp, giá bưởi tăng cao.
Nên gia đình ông thu về khoảng 200 triệu đồng.
Hiện nay, ông chỉ bán hơn 1 tấn.
Phần lớn số bưởi còn lại, ông để dành bán dịp Tết Nguyên đán.
Năm nay so với năm rồi là.
Năm nay năng suất.
Tăng hơn. Cộng với một cái chuyện nữa là cái điều kiện cái thời tiết thuận lợi á.
Nên năm nay là bưởi nó không có bị sâu bệnh.
Theo dự đoán thôi, thì thường thường năm nào cũng vậy.
Gần Tết là giá nó sẽ nhích lên.
Mà không biết nó nhích lên cỡ mức nào.
Chứ hồi năm rồi, cái vụ Tết hồi năm rồi là bình thường là nó 30 ngàn.
Tết là nó lên 60.
Cái thời điểm năm rồi, còn năm nay thì cũng chưa biết sao.
Nhưng mà với cái tình hình giá.
Như vậy thì so với năm rồi.
Lúc bình thường giá nó cũng đã cao hơn.
Bưởi chỉ trồng được ở những vùng đất phù hợp.
Diện tích trồng bưởi qua các năm có tăng.
nhưng không đáng kể.
Do bưởi hút hàng vào dịp Tết.
Nên nhiều thương lái từ các tỉnh thành lân cận.
đã đổ về hai huyện Kế Sách.
Cù Lao Dung để thu mua bưởi.
Năm nào thì nếu Tết thì mua đồ bưởi đồ chưng á.
Mỗi Tết thì dưa.
Dưa thì nó cũng tăng.
Hình như hôm nay làm ít năm rồi.
Mình bưởi năm nay cũng.
Mới tháng này trở lên thì ngon nè.
Tăng năm nào bưởi cũng tăng giá.
Ổi rồi xài thì bình quân rồi.
Năm nào nó cũng chung chung đó.
Nếu mà ít thì nó giá cao.
Mà nhiều thì nó sụt giá.
Nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao vào dịp Tết.
Tuy nhiên, tại các vườn hiện nay.
Số lượng bưởi chín rộ khá nhiều.
Khả năng bưởi không đủ cung cấp cho thị trường.
Những ngày cận Tết là rất cao.
Trong phần tin quốc tế.
Thượng viện Mỹ quyết định hủy bỏ đạo luật Obamacare.
Triều Tiên tuyên bố sẽ phóng thử tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Chánh văn phòng Nhà Trắng của chính quyền Mỹ sắp nhậm chức.
Ông Reince Priebus cho biết.
Tổng thống đắc cử Donald Trump đã đồng ý với kết luận của tình báo Mỹ.
Rằng Nga đã tiến hành tấn công mạng.
Nhằm quấy rối cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm hai nghìn.
Phát biểu trên truyền hình, ông Priebus nói rằng.
Tổng thống đắc cử Trump dự kiến sẽ chỉ thị cộng đồng tình báo.
Đưa ra các đề xuất cần phải làm gì.
Và dựa trên những đề xuất này.
Các hành động có thể được tiến hành.
Trước đó, ông Trump đã lên tiếng chỉ trích những ý kiến.
Phản đối một mối quan hệ tốt đẹp hơn với Nga.
Trong khi đó, phía Nga luôn khẳng định.
Những cáo buộc về việc nước này can thiệp.
Vào cuộc bầu cử Mỹ vừa qua là vô căn cứ.
Cũng tại nước Mỹ, Thượng viện nước này sẽ tiến hành bước đầu tiên.
Trong việc hủy bỏ đạo luật chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare.
Vào cuối tuần này.
Đồng thời khẳng định một kế hoạch thay thế.
Sẽ được triển khai rất nhanh sau đó.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Và một số thành viên trong Đảng Cộng hòa khẳng định.
Việc hủy bỏ Obamacare sẽ là ưu tiên hàng đầu của mình.
Tuy nhiên, kế hoạch hủy bỏ của họ.
Đã vấp phải sự chỉ trích vì không có đạo luật thay thế nào được triển khai.
Chương trình chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare được Tổng thống sắp mãn nhiệm Barack Obama triển khai từ năm 2000.
Kể từ đó, các nhà lập pháp Cộng hòa luôn tìm cách xóa bỏ hoàn toàn hoặc sửa đổi một phần đạo luật này.
Với lý do Obamacare cho phép chính phủ Mỹ can thiệp quá sâu vào thị trường bảo hiểm sức khỏe.
Lãng phí ngân sách và gây tổn hại cho tăng trưởng việc làm.
Vì buộc nhiều doanh nghiệp phải mua bảo hiểm cho người lao động khi tuyển dụng.
Triều Tiên vừa tuyên bố có thể phóng thử tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM vào bất cứ thời điểm và địa điểm nào.
Do nhà lãnh đạo Kim Jong Un ấn định.
Trước đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khẳng định nước này đã tiến gần tới việc phóng thử ICBM.
Trong khi đó, Mỹ đánh giá năng lực hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên đã có sự cải thiện về chất lượng.
Sau hàng loạt vụ thử hạt nhân ở cấp độ chưa từng thấy trong năm qua.
Các chuyên gia cho rằng Triều Tiên có thể tiến gần.
Tới việc phóng thử ICBM, song nước này có thể mất nhiều năm để hoàn thiện vũ khí này.
Một khi được phát triển đầy đủ, ICBM có tầm bắn tối thiểu khoảng 5.500 km.
Nhưng một số ICBM được thiết kế để bay xa trên 10.000 km.
Bộ Quốc phòng Pháp cho biết các vụ tấn công tin tặc nhằm vào bộ này đang tăng gấp đôi mỗi năm.
Và chỉ tính riêng năm 2016, tình báo Pháp đã phá vỡ khoảng 24.000 vụ tấn công mạng từ bên ngoài.
Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Le Drian cho biết các vụ tấn công tin học từ bên ngoài này thường nhằm mục đích bôi xấu hình ảnh của bộ, hay cũng có nhiều vụ mang mục đích chiến lược như quấy rối, xác định vị trí gián điệp và thậm chí có nhiều vụ tấn công nhằm gây rối loạn hệ thống thiết bị không người lái của Pháp.
Ở Berlin, nghi phạm Anis Amri trước đó đã bị nhà chức trách Đức từ chối đơn xin tị nạn vào tháng 6 năm 2000.
Tuy nhiên, việc trục xuất người này chưa thể thực hiện được do phía Tunisia trì hoãn trong việc cấp lại giấy tờ cá nhân cho công dân của mình.
Giấy tờ của Amri chỉ được phía Tunisia chuyển cho Đức 2 ngày sau khi vụ tấn công ở Berlin xảy ra.
Cũng giống như Emri, hàng nghìn người đến từ khu vực Bắc Phi đã bị từ chối đơn xin tị nạn.
Song nhà chức trách Đức đang gặp khó khăn trong việc trục xuất những người này do các quốc gia từ chối.
Nhận lại công dân của mình. Nhà chức trách tỉnh Giang Tây, miền đông Trung Quốc vừa thông báo.
Lại xuất hiện thêm một ca nhiễm mới virus cúm gia cầm H7N9 ở người.
Trong khi đó, chỉ một ngày trước đó, đã có 3 ca nhiễm khác cũng đã được xác nhận tại tỉnh này.
Bệnh nhân mới nói trên là nữ giới 55 tuổi, hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Ngoài Giang Tây, nhiều nơi khác ở Trung Quốc cũng đã ghi nhận các trường hợp nhiễm virus chết người nói trên.
Riêng trong ngày bảy tháng 1, cả nước đã phát hiện 6 ca nhiễm mới.
Từ đầu mùa đông này, toàn Trung Quốc đã ghi nhận ít nhất 6 ca tử vong vì virus cúm H7N9.
Các ca nhiễm cúm gia cầm tại Trung Quốc làm dấy lên lo ngại về nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong bối cảnh các quốc gia châu Á đang nỗ lực kiểm soát dịch cúm gia cầm.
Gần đây, Hàn Quốc và Nhật Bản đã tiêu hủy hàng chục triệu con gia cầm.
Sau khi phát hiện hàng loạt trường hợp nhiễm virus cúm chủng H5.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.